Liên quan đến vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng trên địa bàn quận Hà Đông, Hà Nội.
Mới đây, Công an quận Hà Đông đã thông tin chính thức về vụ xe Santa Fe.
Gây tai nạn liên hoàn tại quận Hà Đông khiến 6 người thương vong và 10 phương tiện hư hỏng.
Sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên.
Theo đó, khoảng 20 h 15 phút ngày 28 tháng 7.
Tại đường Ngô Thị Nhậm, phường Quang Trung, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Khi đang di chuyển thì bất ngờ xe ô tô biển kiểm soát 30E 45534.
Nhãn hiệu Hyundai Santa Fe do Hà Thanh Hưng sinh năm 1977 ở Yên Bái.
Chỗ ở hiện nay, phường La Khê, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Bất ngờ tăng tốc va chạm với hai xe ô tô, sau đó lao nhanh về phía trước.
Đến gần ngã tư giao cắt giữa đường Ngô Thì Nhậm.
Thì tiếp tục va chạm liên hoàn với năm xe máy và một xe máy điện.
Ngoài ra phương tiện trên còn lao vào xe ô tô khác đang dừng chờ đèn đỏ tại ngã tư.
Hậu quả khiến một người tử vong, 5 người khác bị thương và 10 phương tiện hư hỏng nặng.
Theo Công an quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Qua kiểm tra nồng độ cồn và ma túy đối với lái xe Hà Thanh Hưng.
Người gây tai nạn, không phát hiện có nồng độ cồn và chất ma túy trong.
Trước tính chất nghiêm trọng của vụ việc, Công an quận Hà Đông, Viện Kiểm sát Nhân dân quận Hà Đông.
đã tổ chức khám nghiệm hiện trường ngay trong đêm hai mươi tám và dạng sáng ngày hai mươi chín tháng bảy